Vậy thì cái tình trạng mà men gan cao như vậy đang là một cái vấn đề y tế khá là quan tâm và nhức nhối.
Vậy thì ở đây muốn hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Thị Ngọc ạ, như thế nào thì chúng ta được gọi là men gan tăng?
Có cái loại bệnh gan mà có gây tăng men gan hay không ạ?
Như chúng ta biết rằng là men gan tăng là một biểu hiện của rất là nhiều các loại bệnh. Vâng.
Thế nào gọi là men gan tăng?
Tức là men gan tăng khi nó tăng hơn so với mức độ bình thường.
Để cho mọi người dễ nhớ là men gan bình thường ấy, thì gồm có ba cái loại: SGOT, SGPT và gamma GT.
Bình thường nó khoảng từ 30 đến 50 đơn vị. Vượt qua cái giới hạn đó chúng ta gọi là tăng cao.
Tất nhiên nó hơi khác nhau một chút giữa nữ và nam, đấy cũng hơi khác nhau một chút.
Nhưng nói chung là để chúng ta sẽ nhớ từ khoảng từ 30 đến 50 là ta biết.
Thì vượt qua cái giới hạn đó chúng ta phải gọi là tăng.
Thế các nguyên nhân tăng men.
Gan thì có rất nhiều.
Cái thứ nhất là do virus viêm gan.
Virus viêm gan gồm có 5 cái con virus viêm gan A, B, C, D và E. Đấy, năm con.
Mà trong đó thì thường trong viêm gan cấp thì bao giờ men gan nó rất là tăng.
Có thể là tăng đến 10, thậm chí có thể tăng đến 5.000 hoặc 10.000 đơn vị.
Còn nếu trong trường hợp viêm gan mãn tính thì nó có thể tăng gấp đôi hoặc gấp 3 lần thôi.
Chứ nó không tăng cao lắm.
Nhưng đợt cấp thì nó tăng rất là cao.
Thứ hai nữa là viêm gan do nhiễm độc.
Nhiễm độc thì có.
Có các hóa chất thì gồm có thêm trong tự nhiên hoặc là những thuốc mình uống.
Hoặc là những thuốc đông y mà chúng ta bảo quản không đúng cái cách.
Thì nó cũng gọi là những thuốc chúng ta biết rằng là đấy hóa chất.
Hoặc là chúng ta phải ăn nấm độc ấy thì nó cũng gây ra tổn thương gan.
Hoặc là chúng ta uống những cái thuốc tây y.
Thí dụ như một số cái thuốc nó rất hay tăng men gan.
Thí dụ như là colchicine, đấy, đã có những trường hợp là tự tử bằng colchicine.
Nó tăng cao, suy gan tạng rất là nhiều.
Chúng ta mới cần chú ý.
Hoặc rất là nhiều các loại thuốc tây y cũng có thể tăng men gan.
Hoặc nữa là chúng ta trong nhiễm độc chúng ta đặc biệt là do rượu như là.
Phó giáo sư Bạch Mai vừa nói trình bày.
Rượu chúng ta biết rằng chúng ta uống vừa phải trong một tuần thì có thể là không làm sao.
Tuy nhiên nếu chúng ta vượt quá cái ngưỡng ấy, thì chúng ta thấy rằng là nó sẽ tăng cao.
Ví dụ như là bình thường thế là con trai có thể là chịu khoảng 50 gram rượu ancol ấy thì được.
Nhưng mà nếu vượt qua cái đó thì tổn thương gan rất là nhiều.
Và con gái thì nó sẽ thấp hơn khoảng 30 Gram.
Thế thì khi chúng ta uống rượu thì nó làm cho cái gan nó tổn thương và nó men gan nó sẽ tăng.
Đấy là những cái nguyên nhân do nhiễm độc hoặc nhiễm độc.
Ngoài ra một số các cái nếu mà những trường hợp bệnh nhân mà bị cái gan nhiễm mỡ ấy, thì cũng tăng men gan.
Thì đấy chúng ta cũng cần chú ý.
Đấy là nguyên nhân thứ hai.
Và nguyên nhân thứ ba là nhiễm trùng.
Nghiêm nhiễm trùng hoặc là ký sinh trùng.
Ví dụ như là bệnh nhân sốt rét cũng có thể là gây ra tăng men gan.
Hoặc là những trường hợp bị sốt xuất huyết cũng gây ra tăng men gan.
Hoặc là những trường hợp mà nhiễm sán lá gan lớn nhỏ cũng có thể gây tăng men gan.
Và nguyên nhân thứ ba nữa là tự miễn.
Thì những trường hợp bệnh gan tự miễn thì bao giờ nó cũng gây tăng men gan.
Nhưng đặc biệt nữa trong tự miễn ấy, thì nó rất là hay tăng men gan là gamma GT.
Thì cho nên chúng ta vẫn cần chú ý.
Tất cả những trường hợp bốn cái nguyên nhân mà gây tăng men gan ấy, chúng ta phải tùy từng cái nguyên nhân nào.
Thì chúng ta điều trị cái bệnh đấy chính.
Và ngoài ra chúng ta có thể sử dụng một số thuốc để làm giảm cái men gan.
Thì khi mà bệnh nhân giảm men gan ấy, thì bệnh nhân cảm thấy đỡ mệt hơn.
Và đỡ cái đau tức hạ sườn phải thì bệnh nhân cảm giác ăn ngon hơn.
Đấy là mấy cái nguyên nhân mà tôi muốn nói như thế.
Dạ vâng ạ.